Thưa quý vị và các bạn, với chiêu trò đó là dụ dỗ lôi kéo sang Campuchia làm việc, việc nhẹ lương cao.
Rất nhiều đối tượng đã dã tâm lừa bán chính người thân, bạn bè, đồng bào của mình sang nơi đất khách quê người.
Chỉ vì lòng tham mà các đối tượng đã sẵn sàng coi thường pháp luật, coi thường sức khỏe, nhân phẩm, danh dự của con người.
Để lại biết bao nỗi buồn, nỗi khổ cực của các nạn nhân bị bán và người thân của họ.
Thậm chí là đã có trường hợp phải bỏ cả mạng sống.
Và cái giá phải trả cho hành vi tội ác này chắc chắn phải là những bản án nghiêm minh của pháp luật.
Đây là những hình ảnh tại phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 4 bị cáo về tội mua bán người ở tỉnh Đắk Lắk.
Chiêu trò của các đối tượng là tuyển lao động sang Campuchia làm việc với mức lương từ 23 đến 30 triệu đồng mỗi tháng.
Mỗi ngày làm việc từ 5 đến 10 tiếng đồng hồ, công việc và chỗ ăn ở thoải mái, có ký kết hợp đồng lao động.
Với thủ đoạn trên, bốn đối tượng này.
Đã lừa đưa 4 nạn nhân ở tỉnh Đắk Lắk vượt biên sang Campuchia.
Rồi bán cho các công ty lừa đảo do người Trung Quốc làm chủ được hơn 260 triệu đồng.
Số tiền này các đối tượng đã chia nhau tiêu xài cá nhân.
Công việc của em ở bên đó là chỉ có lừa đảo khách hàng ở bên người Việt Nam.
Công ty đó là của người Trung Quốc, dạ, nó đưa cho vào một cái app á, xong bắt.
Nó có cái lời thoại của nó hết rồi, bắt đầu mình đưa lên đó.
Một ngày mà không khai thác được 3 khách thì nó sẽ phạt em.
Phạt nó đánh.
Nó chửi, không nó bắt đứng tấn.
Xét hành vi của bốn đối tượng là coi thường pháp luật.
Coi thường sức khỏe, nhân phẩm, danh dự của con người.
Vì mục đích tư lợi cá nhân mà sẵn sàng bán người qua biên giới.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 4 bị cáo mức án từ 9 đến 14 năm tù giam.
Đây là vụ án rất nghiêm trọng, được dư luận.
Xã hội quan tâm đặc biệt, là vụ án gây ảnh hưởng xấu.
Đến nền trật tự an ninh trong toàn xã hội.
Gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Đồng thời đối với các bị cáo ở vụ án này.
Chúng ta thấy rằng vì lợi ích của bản thân mình.
Mà nhẫn tâm bán người thân của mình.
Bạn bè của mình cho các công ty ở nước ngoài.
Do vậy, với vụ án này.
Hội đồng xét xử đã tuyên với mức án như vậy là nghiêm minh.
Tương xứng với tính chất mức độ do hành vi phạm tội do các bị cáo gây ra.
Nhằm giáo dục bản thân các bị cáo.
Đồng thời răn đe phòng ngừa chung trong toàn xã hội.
Hiện 2 trong 4 nạn nhân của vụ án đã được người thân chuộc về nước.
Bốn nạn nhân hiện vẫn đang chịu cảnh khổ cực tại Campuchia.
Và suốt 10 tháng qua.
Hai người mẹ này chưa một đêm được ngủ trọn giấc.
Vì thương nhớ hai đứa con đang lưu lạc tại nơi đất khách quê người.
Từ lúc con chị đi đến giờ này là gần 10 tháng thôi.
ngày nào tôi cũng phải chờ con tôi về từ khi mười một h ba mươi đến mười một h ba mươi
Giờ sáng thì để chờ, có khi thì chờ cả tuần.
Mình mới được nghe con nói một tiếng.
Lúc nào cũng kêu mẹ ơi, mẹ nhờ cơ quan công an.
Để cứu bọn con về với giờ.
Ở bên đây là làm là quá sức.
Một ngày là làm từ 15 đến 17 tiếng.
Không làm được thì bị đánh đập, bỏ đói không cho ăn.
Việc nhẹ lương cao ở Campuchia.
Thực chất là những cái bẫy của bọn tội phạm mua bán người.
Rất nhiều đường dây đã bị cơ quan chức năng lật tẩy.
Nghiêm minh trước pháp luật.
Tuy nhiên, hệ lụy nặng nề nhất vẫn là các nạn nhân và gia đình của họ.
Bởi cuộc sống vốn đã khó khăn thì nay lại càng khó khăn hơn.
Khi phải chạy vậy vay mượn hàng trăm triệu đồng để chuộc người thân về.
Và chưa nói đến có những trường hợp đã phải bỏ mạng lại nơi đất khách quê người.
Do loại tội phạm này gây ra.